Tức gì đáng chú ý, ngay bây giờ xin mời quý vị cùng điểm báo cùng biên tập viên Minh Hương. Vâng ạ, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết. Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị số 10 CT-TTG về bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong lĩnh vực du lịch trong tình hình mới.
Và thông tin này được đăng tải trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Chỉ thị nêu rõ để giải quyết hài hòa mối quan hệ giữa phát triển kinh tế du lịch với bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan trực thuộc chính phủ.
Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường công tác phòng ngừa đấu tranh.
Ngăn chặn tình trạng người Việt Nam xuất cảnh, di cư trái phép, cư trú và lao động bất hợp pháp, vi phạm pháp luật nước ngoài trong tình hình hiện nay.
Chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn, vô hiệu hóa âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch.
Phản động lợi dụng du lịch để xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Các cơ quan sẽ tăng cường đấu tranh phòng chống tội phạm và ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội tại các khu điểm du lịch, phòng chống gian lận thương mại.
Chống thất thu thuế, rửa tiền, ô nhiễm môi trường, xử lý dứt điểm các tụ điểm phức tạp về trật tự xã hội.
Tại các địa bàn trọng điểm về du lịch, tạo môi trường lành mạnh, an toàn, góp phần phát triển du lịch bền vững.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh du lịch từ khâu lập quy hoạch phát triển du lịch bền vững.
Đến nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về du lịch, xử lý những vấn đề phát sinh trong quá trình phát triển du lịch tại địa phương.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương liên quan trong quản lý nhà nước về an ninh trật tự trong lĩnh vực du lịch.
Đấu tranh phòng chống các loại tội phạm lợi dụng du lịch hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Quản lý xuất nhập cảnh, quá cảnh cư trú, hoạt động của người nước ngoài vào Việt Nam và người Việt Nam ra nước ngoài du lịch.
Thưa quý vị, đánh vào tâm lý có bệnh thì vái tứ phương của người bệnh, nhiều thầy lang đã vung tiền quảng bá thương hiệu nhằm trục lợi từ người bệnh.
Và thông tin này cũng được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Trong thời gian qua, người sử dụng YouTube và người dùng mạng xã hội liên tục bị tấn công bởi các chương trình quảng cáo.
Bị cắt ghép, làm giả một cách lộ liễu để thổi phồng sự thật về thuốc chữa bệnh của các lương y, thần y trên khắp cả nước.
Với điệp khúc na ná nhau rằng ba đời nhà tôi nhận chữa dứt điểm, đó là những quảng cáo về thuốc để đặc trị các bệnh mãn tính như đau nhức xương khớp, sỏi thận, yếu sinh lý và thậm chí là cả ung thư.
Và trên thực tế cho thấy rằng là nhiều người sau thời gian điều trị tại các bệnh viện thì sẽ không mang lại kết quả.
Và khi nghe quảng cáo thì đã đặt hàng online.
Mua về uống, thế nhưng tiền mất tật mang.
Thậm chí có không ít trường hợp phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch vì sử dụng thuốc theo hướng dẫn qua mạng của các lương y này.
Và mới đây nhất, một lãnh đạo của bệnh viện tư nhân lớn ở tỉnh Nghệ An cũng đã phải nhập viện nhà mình cấp cứu khi đặt qua mạng và sử dụng thuốc nam để điều trị bệnh của một lương y vì tin vào quảng cáo trên mạng YouTube.
Còn thông tin trên báo Lao động số ra sáng hôm nay có bài viết như sau.
Chính phủ vừa ban hành nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 100/2015 NDCP ngày 20 tháng 10 năm 2015 về phát triển và quản lý nhà ở xã hội.
Và việc sửa đổi lần này được đánh giá sẽ gỡ vướng cho nhà ở xã hội trong thời gian qua và phát triển loại hình nhà ở xã hội trong thời gian tới. Theo thông tin Bộ Xây dựng nhìn nhận, với tổng diện tích hơn 5,1 triệu mét vuông nhà ở xã hội đã xây dựng mới, chỉ đạt được khoảng 41,4% so với mục tiêu đề ra trong chiến lược phát triển nhà ở quốc gia đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm
theo thông tin bộ xây dựng nhìn nhận với tổng diện tích hơn năm một triệu m hai nhà ở xã hội đã xây dựng mới

Quân y 175 Thành phố Hồ Chí Minh chiều ngày 2 tháng 4 cho biết, cô gái trong vụ án mạng trong hẻm quận Gò Vấp hiện đã ổn định, nạn nhân nhập viện với 4 vết thương ở vùng cổ, đứt động mạch mặt trái và đứt tay phải.
Trong sáng ngày 1 tháng 4, sau khi sơ cứu, các bác sĩ chuyên khoa phẫu thuật lồng ngực, tai mũi họng hàm mặt tại Bệnh viện Quân y 175 đã tiến hành phẫu thuật nạn nhân.
Kết quả phẫu thuật cho thấy nữ bệnh nhân bị 4 vết thương vùng cổ dài 10 cm, sâu từ 3 đến 5 cm, lộ cơ khí quản, bó mạch cảnh, đứt đôi tuyến nước bọt trái, đứt động mạch mặt trái, đứt tay phải.
Các bác sĩ đã khâu tái tạo lại theo cấu trúc giải phẫu vùng cổ. Sau khi được phẫu thuật, bệnh nhân chuyển về khoa điều trị. Hiện sức khỏe đã dần ổn định.
Trong sáng ngày 1 tháng 4, đối tượng 21 tuổi gọi nạn nhân đến nhà một người bạn trong hẻm đường Phan Huy Ích, quận Gò Vấp để giải quyết mâu thuẫn tình cảm.
Tuy nhiên do không kiềm chế, đối tượng Nam đã dùng dao chém liên tục vào nạn nhân. Sau đó đối tượng này được phát hiện tử vong với vết dao tự đâm vào người.
Công an quận Gò Vấp, tp hcm đang tiếp tục lấy lời khai các nhân chứng để điều tra làm rõ vụ án.
Liên quan đến vụ hai thiếu niên bị bảo vệ dân phòng đánh trong phòng giám thị của trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Tố, quận 10, tp Hcm.
Nhiều cơ quan chức năng đã lập tức vào cuộc, dư luận tiếp tục quan tâm đến hành vi này sẽ được pháp luật xử lý như thế nào.
Những người liên quan có trách nhiệm ra sao trong câu chuyện này? Trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, luật sư Trần Minh Cường, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng nếu phát hiện hai cháu bé có hành vi vi phạm thì cần chuyển cho công an địa phương. Hai cháu bé sinh năm 2007, tức dưới.
Nên cần mời gia đình người giám hộ tới để phối hợp giải quyết.
Ở đây những người trong đoạn clip đã đánh đập các em cho thấy có dấu hiệu hành vi cố ý gây thương tích.
Căn cứ theo cái quy định của pháp luật, cụ thể là điều 134 của Bộ luật Hình sự.
Cho dù là dưới 11% thì vẫn có cơ sở để xem xét xử lý ở khoảng 1 điều 134.
Thì theo đó thì cái hành vi này có thể là bị xem xét xử phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Trong trường hợp là do chúng ta có hai cái tình tiết định khung tăng nặng là có hai bị hại và cái độ tuổi.
Các em là dưới 16 tuổi thì do đó là trong trường hợp cái tỷ lệ thương tích sau khi giám định.
Mà trên 11% thì sẽ bị xem xét xử lý ở khoản 2 điều 130.
Theo đó thì đối với cái trong trường hợp mà trên 11% với cái mức hình phạt là lên đến 5 năm tù.
Về quan điểm là tôi kiến nghị cần phải là đây, do đây là một cái hành vi mà cũng tương đối bức xúc trong dư luận.
Và các yếu tố cũng đã đủ yếu tố cấu thành để chúng ta xem xét khởi tố vụ án.
Còn Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp Hcm cho rằng dù hai em có hành vi trộm cắp đi chăng nữa.
Thì hành vi đánh trẻ em là không mang tính giáo dục, cần xử lý nghiêm.
Và kiến nghị phải xem xét xử lý những người chứng kiến nhưng không can ngăn.
Chúng tôi sẽ đề nghị thứ nhất, tức là đề nghị khởi tố những cái người liên quan và những người trực tiếp.
Đánh đập, hành hạ, ngược đãi các em.
Tại vì theo luật trẻ em thì điều 6 là những hành vi nghiêm cấm.
Thì trong khoản 3 có xâm hại, xâm phạm, đó bạo hành trẻ em.
Tôi thấy là không phải riêng cá nhân tôi làm công tác trẻ em.
Mà tất cả các cộng đồng, tất cả các người dân đều đau lòng khi 7 người.
Ở trong phòng đó, nhìn thấy hai em đánh không tự vệ được.
Ngồi đó để bị đánh mà không hề có ai can ngăn.
Đây là vấn đề chúng tôi phải lên án, chúng tôi phải khởi kiện.
Tức là phải đưa những người khi khởi tố vụ án, khởi tố người đánh trực tiếp là bị can.
Và khởi tố những người đứng xem mà không cứu giúp.
Tức là thấy người ta bị đánh, hai đứa trẻ, người lớn đủ sức khỏe mà đánh trẻ em là hành vi đê hèn.
Nó đánh trẻ em mà trẻ em không thể tự vệ được, đó là hành vi đê hèn.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã có chỉ đạo khẩn về xử lý vụ việc này.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Chủ trì phối hợp công an thành phố, ubnd quận 10 và các đơn vị liên quan.
Khẩn trương xác minh thông tin, phối hợp xử lý theo quy định pháp luật.
Đối với hành vi vi phạm quyền trẻ em.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm chỉ đạo các trường học, cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Tăng cường công tác an ninh trật tự.
Xử lý nghiêm đối tượng trực tiếp đánh trẻ và những cá nhân có liên quan đến vụ việc.
Báo cáo kết quả trước ngày 10 tháng 4.
Với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào ngày 2 tháng 4 tại ngã tư Ngũ Hành Sơn giao với Hồ Xuân Hương.
Thuộc địa bàn phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe máy và xe ô tô tải.
Khiến cho người điều khiển xe máy tử vong tại chỗ.
Theo đó vào khoảng 15 h 30 phút, xe ô tô tải biển kiểm soát 76C.
Do tài xế Cao Hồng Lâm trú tại thành phố Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi điều khiển.
Đang lưu thông trên tuyến đường Ngũ Hành Sơn hướng về tỉnh Quảng Nam.
Khi đến ngã tư nói trên thì ô tô tải đang chuẩn bị chuyển hướng rẽ phải lên cầu Tiên Sơn.
Thì va chạm với xe máy do ông Dương Mạnh, 46 tuổi.
Chú huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam điều khiển lưu thông cùng chiều.
Cú va chạm bất ngờ khiến ông Mạnh bị xe tải cán qua tử vong tại chỗ.
Xe máy bị hư hỏng hoàn toàn.
Nhận được tin báo, trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hải và công an quận Ngũ Hành Sơn.
Đã khẩn trương có mặt khám nghiệm hiện trường và điều tiết giao thông tại khu vực xảy ra tai nạn.
Điều đáng nói hơn là liên tục trong thời gian vừa qua.
Đây là khu vực thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông với hậu quả hết sức nghiêm trọng.
Một vụ va chạm giữa xe khách và xe tải chở dưa hấu trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Đoạn qua địa bàn thành phố Tân An, tỉnh Long An đã làm cả xe dưa hấu đổ tràn ra đường.
Giao thông ùn ứ kéo dài.
Vào khoảng 15 h 20 phút ngày 2 tháng 4.
Xe tải chở dưa hấu đang lưu thông trên đường cao tốc tp hcm Trung Lương.
Khi xe đang đi qua km 37 thuộc địa bàn xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An.
Thì phía trước đường có hàng loạt phương tiện khác nối đuôi nhau nên tài xế xe tải đã giảm tốc độ.
Cùng thời điểm này, một xe giường nằm đang lưu thông cùng chiều từ phía sau do không xử lý kịp thời.
Nên tông mạnh vào phần đuôi xe tải.
Cú tông này làm chiếc xe tải lao vào đoạn dải bê tông rồi nằm lật ngang khiến dưa hấu trên xe đổ tràn xuống đường.
Nhận được tin báo, đội tuần tra đảm bảo giao thông cứu hộ cứu nạn đường cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Kịp thời có mặt tại hiện trường, phối hợp đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 7.
Phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông để điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Qua công tác kiểm soát, chủ đầu tư từ chối phục vụ 14.000 lượt phương tiện quá tải.
Đi vào cao tốc Nội Bài Lào Cai và Cầu Rẽ Ninh Bình.
Đại diện lãnh đạo Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC vừa thông tin.
Về kết quả khai thác vận hành, đảm bảo an toàn giao thông 3 tháng đầu năm 2021 trên 4 tuyến cao tốc.
Gồm Cầu Rẽ Ninh Bình, Nội Bài Lào Cai, Đà Nẵng, Quảng Ngãi và Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành Dầu Giây do VEC quản lý.
Ba tháng đầu năm, VEC phục vụ 12,7 triệu lượt phương tiện, tăng khoảng 8,5% về lượng và 10,7.
Về doanh thu so với cùng kỳ năm ngoái.
Cũng trong quý 1 năm 2021, VEC đã kiểm soát tải trọng 461.000 lượt phương tiện trên tuyến cao tốc.
Nội Bài Lào Cai, Cầu Rẽ Ninh Bình. Qua đó phát hiện và từ chối phục vụ theo thẩm quyền 14.300 lượt phương tiện quá tải.
Hiện lực lượng chức năng đã triển khai lắp đặt hệ thống camera giám sát kiểm soát toàn bộ tình hình giao thông.
Trên các tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai, Đà Nẵng Quảng Ngãi và Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Tất cả các vi phạm của tài xế đều được thực hiện.
Thông báo đến thiết bị cầm tay.
Của cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ trên đường để xử lý.
Mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức công bố đề minh họa tham khảo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Đáp ứng sự mong đợi của học sinh khối 12 cũng như là giáo viên trong việc ôn tập.
Và theo nhiều giáo viên nhận định thì đề minh họa năm nay khá tương đồng so với đề thi tốt nghiệp chính thức năm 2020.
Mức phân hóa không cao.
Lên kế hoạch ôn tập từ đầu học.
Kỳ 2, thế nhưng Lê Khánh An vẫn mong ngóng để minh họa, để có hướng ôn tập rõ ràng hơn.
Và việc Bộ vừa công bố bộ đề thi minh họa chính thức cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Đã phần nào giải tỏa những lo lắng của em.
Em đã tham khảo qua và được một số cô đã tổ chức cho kiểm tra làm ở trên lớp.
Cho nghiêm túc giống như thi chính thức thì em có nhận thấy là đề khá là vượt sức của chúng em.
Và có một cái sự phân hóa học sinh giỏi.
Và học sinh xuất sắc.
Cũng theo nhiều giáo viên, nhìn chung bộ đề thi năm nay không có gì đột biến so với những năm trước.
Cụ thể, riêng với đề ngữ văn vẫn giữ nguyên cấu trúc hai phần đọc hiểu và làm văn hai câu.
Trong khi phần đọc hiểu chủ yếu yêu cầu học sinh ở mức độ nhận biết khá dễ dàng.
Thì nội dung nghị luận cũng đề cập một khía cạnh của vấn đề.
Có quan hệ chặt chẽ với nội dung ngữ liệu của phần đọc hiểu trước đó.
Riêng về cái câu đọc hiểu ở trong đề thi minh họa, cái mức độ của nó.
Bộ vẫn gia tăng cái câu hỏi nhận biết ở hai câu đầu, câu số 1 và câu số 2.
Khi mà câu số 1 đấy là nhận biết thể thơ và câu số 2 là nhận biết hình ảnh.
Đây có thể nói rằng gia tăng cái câu hỏi nhận biết như này.
Thì học sinh dễ dàng có thể lấy được điểm từ đề.
Đây cũng là một trong những cái dễ thở để cho các bạn có thể lấy điểm từ phần đọc hiểu.
Cũng không có gì đột biến so với năm trước.
Tuy nhiên, đề toán lại được nhận định.
Có tỷ lệ phân hóa cao hơn so với năm trước.
Với cấu trúc 6 cộng 2 cộng 1 cộng 1, trong đó 60% mức độ nhận biết thông hiểu cho học sinh trung bình đều có thể làm được.
Năm tiếp theo ở mức độ vận dụng cao dành cho học sinh khá giỏi.
Nhưng để đạt mức 9-10 thì đòi hỏi ngoài nắm chắc kiến thức, phải có khả năng tư duy khá cao.
Về mặt phổ điểm thì theo tôi thì điểm trung bình sẽ khoảng 6 điểm.
Và nếu phổ điểm là một cái hình núi như này.
Tức là ở chỗ cao nhất ấy, thì khoảng 7 điểm.
Với những em muốn có được 8 điểm.
Thì tôi nghĩ là các em cần thứ nhất là nắm vững kiến thức cơ bản.
Rèn luyện kỹ năng tính toán cẩn thận.
Với những em cần đạt 9 hoặc là cao hơn.
Thì tôi nghĩ rằng là ngoài cái kiến thức cơ bản nắm vững.
Thì các em cần phải quan tâm đến các cái câu phân hóa ở trong đề tham khảo.
Và có cái thời gian rèn luyện, rèn luyện và rèn luyện.
Thì tôi nghĩ rằng là cái cơ hội vẫn còn rất là nhiều với các em.
Dù không phải nghỉ quá dài vì dịch.
Nhưng việc đề thi giữ mức độ tương đồng như năm trước.
Sẽ giúp học sinh lớp 12 cởi bỏ được phần nào áp lực.
Đây là cơ sở dữ liệu quan trọng để các thầy cô giáo và học sinh lớp 12 trên cả nước.
Tham khảo trong quá trình ôn tập, chuẩn bị kiến thức tốt nhất cho kỳ thi sắp tới.
Thưa quý vị và các bạn.

Giáo sư tiến sĩ thầy thuốc nhân dân Huỳnh Thị Phương Liên.
Chuyên gia cao cấp của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vaccine và sinh phẩm số 1.
Và Biotech đã được nhiều người biết đến khi đã cùng các cộng sự trong công ty.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ sản xuất ra vaccine phòng được 4 bệnh.
Đó là bệnh tả, thương hàn, đậu mùa, viêm não Nhật Bản.
Và mới đây ạ, Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đã trao tặng danh hiệu Anh hùng lao động thời kỳ đổi mới cho bà Huỳnh Thị Phương Liên.
Vì những thành tích đặc biệt trong lao động, sáng tạo và cống hiến.
Và mời quý vị hãy cùng Sống Đẹp ngày hôm nay gặp gỡ với nữ anh hùng lao động này.
Với sự say mê, tâm huyết và đầy trách nhiệm.
Giáo sư, tiến sĩ, thầy thuốc nhân dân Huỳnh Thị Phương Liên đã luôn phấn đấu.
Cùng với tập thể công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vaccine và sinh phẩm số 1.
Để sản xuất thành công vaccine viêm não Nhật Bản thế hệ thứ nhất.
Đây là loại vaccine được đưa vào chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia năm 1995.
Góp phần làm giảm tỷ lệ mắc bệnh viêm não Nhật Bản, giảm tỷ lệ tử vong cũng như di chứng thần kinh.
Giảm gánh nặng bệnh tật cho người dân và xã hội.
Đây cũng là vaccine đầu tiên của Việt Nam được xuất khẩu ra nước ngoài, 5.430.000 liều sang Ấn Độ.
Chưa bao giờ tôi thấy tôi nản lòng cả, ngay cả trong nghiên cứu khoa học cũng thế.
Hôm nay làm chưa được, ngày mai lại nghĩ ra cái gì đấy.
Và tiếp tục là làm cái gì đấy cứ từng bước một, từng bước một.
Ghi chép tỉ mỉ.
Rồi tự mình biết là như thế là cái này là cái hiệu giá hôm nay nó không được cao.
Thì nguyên nhân nó là cái gì, mình nên nghiên cứu cái gì.
Thì tôi cứ say mê như thế tôi làm, không tính toán, không có suy nghĩ cái gì khác ngoài cái việc là tâm huyết để làm.
Và nhiều lúc cũng gặp nhiều các cái cản trở, nhiều những cái khó khăn lắm.
Nhưng mà như tôi nói đấy, tức là không phải chỉ có say mê mới nhiệt huyết mà phải kiên cường là như thế.
Hiện tại, giáo sư Huỳnh Thị Phương Liên đang cùng các cộng sự của mình.
Tiếp tục nghiên cứu phát triển vaccine viêm não Nhật Bản thế hệ 2.
Dự kiến vào tháng 6 năm 2021, vaccine này sẽ được cấp phép lưu hành.
Và được tiêm rộng rãi để phòng bệnh cho người dân.
Vui hiện nay thì bây giờ thì cũng bước qua tuổi 81 rồi.
Cho nên rằng là cái đam mê nghiên cứu khoa học vẫn còn nguyên.
Thế nhưng mà sức khỏe thì không cho phép, cho nên bây giờ thì tôi đang cặm cụi viết sách.
Vừa rồi thì cũng hoàn thành một cái bài báo để đăng trên cái tạp chí Y học dự phòng tiếng Anh.
Và chắc là trong đầu tháng 4 này thì báo sẽ ra.
Và vừa hoàn thành cái bài báo đấy. Thế còn sách thì bây giờ đang đang viết.
Nếu như mà cuộc đời mà không làm việc, mà không lao động thì thấy nó vô nghĩa lắm.
Cho nên tôi cứ say mê như thế thôi.
Thì cứ làm như thế thôi, chứ cũng không có cái mục đích gì nó gọi là cao siêu lắm.
Thế nhưng cũng muốn để lại cho đời một cái gì đấy.
Thì tôi nghĩ là mình đã làm vaccine bao nhiêu năm nay.
Cho nên bây giờ sẽ viết một cái quyển sách về các cái vaccine dùng cho người.
Các virus gây bệnh cho người và vaccine dùng cho người.
Với tinh thần dám nghĩ, dám làm vì mục tiêu phụng sự xã hội.
Giáo sư Huỳnh Thị Phương Liên đã được trao tặng nhiều giải thưởng cao quý.
Huân chương lao động hạng ba, giải thưởng.
Kovalevskaya năm 1900.
Cùng nhiều huân huy chương, phần thưởng khác của chính phủ và Bộ.
Giáo sư Liên là một chuyên gia đầu ngành của Việt Nam.
Về các lĩnh vực sản xuất, nghiên cứu và sản xuất vaccine.
Trong đó vaccine sốt xuất huyết, vaccine cúm, vaccine viêm não Nhật Bản, vaccine sởi.
Thì những đóng góp của giáo sư thì rất nhiều.
Giáo sư là con người rất là tận tụy với công việc.
Đóng góp hy sinh hết mình để về công việc.
Để giao sao.
Cho có những cái sản phẩm phục vụ cho nhân dân.
Với 12 đề tài nghiên cứu khoa học cấp nhà nước.
112 công trình công bố trên các tạp chí khoa học uy tín.
Chính điều ấy, bà Huỳnh Thị Phương Liên đã trở thành điểm tựa khoa học đầy vững chãi.
Cho những nhà nghiên cứu trẻ sau này.
Danh hiệu anh hùng lao động thời kỳ đổi mới mà Đảng.
Nhà nước phong tặng cho giáo sư Huỳnh Thị Phương Liên.
Là sự ghi nhận công lao của bà trong nền y học dự phòng Việt Nam.
Và mong rằng khi sức khỏe còn cho phép.
Bà vẫn tiếp tục cống hiến cho đời.
Phóng sự vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.